Bộ Y tế chính thức công bố ca nhiễm nCoV thứ 10 là một bệnh nhân 42 tuổi tên PTB, là công nhân ở huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân này có đến nhà NTD, người được xác định dương tính với virus nCoV trước đó.
Bà B được xác định là tiếp xúc gần với bệnh nhân D. Bằng sự chủ động trong giám sát và phòng chống dịch.
Dưới sự vận động và hướng dẫn của y tế địa phương, bệnh nhân B đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Để khám và cách ly cũng như lấy mẫu bệnh phẩm gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm.
Kết quả cho thấy mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân dương tính với virus nCoV.
Hiện tại, bệnh nhân B được điều trị cách ly tại khu cách ly trung tâm y tế huyện Bình Xuyên và đang trong tình trạng ổn định.